Liên quan đến vụ hàng trăm công nhân ở Đồng Nai bị giật hụi với tổng số tiền hàng tỷ đồng mà truyền hình nhân dân đã phản ánh.
Công an huyện Vĩnh Cửu cho biết chủ hụi là bà Võ Oanh Lệ Hằng, sinh năm 1980, ngụ tại tổ 8, ấp 5, xã Thạnh Phú, đã đến cơ quan công an đầu thú.
Chiều 18 tháng 5, bà Hằng đã đến công an xã Thạnh Phú, huyện Vĩnh Cửu trình diện.
Bước đầu tại cơ quan công an, bà Hằng cho biết, đầu năm 2020, bà Hằng đã lập và thu 60 dây hụi với hàng trăm công nhân tham gia, số tiền quy định thu hàng tháng từ 1 đến 4 triệu đồng một công nhân.
Đến thời điểm hiện tại, số tiền hụi nợ công nhân là khoảng 2,6 tỷ đồng và không còn khả năng trả dù đã bán nhiều tài sản và vay mượn người thân trong gia đình.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục thống kê số công nhân bị giật hụi, đồng thời đề nghị ai là nạn nhân thì trình báo cơ quan công an để được xử lý.